Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 9 giờ sáng.
Và mở đầu bản tin, chúng tôi tiếp tục cập nhật về vụ cháy lớn đã xảy ra vào ban đêm.
Tại một căn nhà trong ngõ 119 phố Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã khiến cho nhiều người tử vong.
Và ngay lúc này thì phóng viên Thu Thủy đang có mặt tại hiện trường.
Sẽ thông tin chi tiết về vụ việc.
Xin mời chị Thu Thủy ạ. Vâng, thưa quý vị và các bạn, các lực lượng chữa cháy cùng phối hợp triển khai chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn. Ngay sau khi đến hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức cắt phá khóa cổng chính, đồng thời triển khai phá ô cửa sổ trên bề mặt tường ngoài tầng 2 của cái hộ gia đình này và sử dụng thang dây cứu nạn của nhà dân trang bị cứu được 7 người. Sau 10 phút tổ chức chữa cháy thì đám cháy cơ bản được khống chế, không để xảy ra cháy lan sang các hộ gia đình liền kề. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức phun nước chữa cháy, làm mát cấu kiện, tổ chức tìm kiếm người bị nạn và cứu nạn. Đến hồi 1 giờ 26 phút cùng ngày thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn và tiếp tục tổ chức tìm kiếm cứu nạn. Vụ cháy đã làm 14 người chết, trong đó 10 người được đưa đến nhà tang lễ Trần Vĩ, 4 người được đưa đến nhà tang lễ bệnh viện 198 và 3 người bị thương hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện Giao thông Vận tải. Vụ việc sẽ được chúng tôi truyền tải trực tiếp đến quý vị vào các bản tin tiếp theo. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Thủy về thông tin kịp thời này. Và ngay trong sáng sớm ngày hôm nay thì Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng điều hành Bộ Công an.
Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến chỉ đạo tại hiện trường trong vụ cháy này. Tại đây thì Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long chỉ đạo cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội đi lên các tầng trong tòa nhà.